Do làm ăn thua lỗ và để có tiền trả nợ tiêu xài cá nhân, đối tượng Vương Trung Tá đã thuê nhiều xe ô tô có giá trị hàng tỷ đồng rồi mang đi cầm cố thế chấp.
Và hiện nay đối tượng Tá đã bị công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai tiến hành bắt giữ cùng với 9 xe ô tô và nhiều tăng vật có liên quan.
Theo đó, đối tượng Vương Trung Tá, 35 tuổi, là người kinh doanh xe chạy dịch vụ và cho thuê xe ô tô tự lái nhưng không có xe nên Tá đã ký hợp đồng thuê 5 chiếc xe của ba người khác.
Tuy nhiên, quá trình kinh doanh thua lỗ, nợ tiền, không có khả năng tự trả nợ nên Tá đã mang các xe ô tô đã thuê đi cầm đồ và thế chấp vay được 675 triệu đồng trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Cũng với thủ đoạn như trên, Tá tiếp tục thuê 5 chiếc xe khác mang đi cầm cố và thế chấp được 585 triệu đồng.
Vào cuối tháng 2 năm 2023, các nạn nhân đã làm đơn tố cáo Tá đến cơ quan công an.